Chính phủ vừa ban hành Nghị định 38 quy định chi tiết thi hành một số điều của luật.
Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Trong đó nêu rõ điều kiện cấp giấy phép hoạt động dịch vụ đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Theo nghị định này, doanh nghiệp hoạt động dịch vụ đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn, công ty cổ phần và công ty hợp danh được thành lập và hoạt động.
Theo luật doanh nghiệp đáp ứng các điều kiện sau đây về vốn.
Vốn pháp định không thấp hơn 5 tỷ đồng Việt Nam, có chủ sở hữu, tất cả các thành viên.
Cổ đông là nhà đầu tư trong nước theo quy định của luật đầu tư.
Cũng theo nghị định, doanh nghiệp thực hiện ký quỹ 1 tỷ Việt Nam đồng tại ngân hàng thương mại.
Được phép hoạt động tại Việt Nam.
Tiền ký quỹ của doanh nghiệp dịch vụ được sử dụng theo quy định tại khoản 1 và khoản 2.
Điều 22 Luật Người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5 năm 2000.